Biết, huyện này đã cử đoàn công tác đi thăm viếng, chia buồn cùng gia đình phi công. Lãnh đạo huyện Sa Thầy cũng cho hay, sau vụ việc, ban tổ chức giải sẽ họp lại để đánh giá, rút kinh nghiệm trong công tác tổ chức. Được biết, giải dù lượn khám phá Đại Ngàn Sa Thầy 2024 do Ủy ban Nhân dân huyện Sa Thầy phối hợp cùng Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Kon Tum.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thể thao hàng không SGP tổ chức tại xã Gia Xê, huyện Sa Thầy.
Bà Nguyễn Thị Tuyết Trinh, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thể thao hàng không SGP.
Chi nhánh Con Tum cho hay.
Sau khi xảy ra vụ việc đáng tiếc, các thành viên giải đấu đã quyên góp được gần 100 triệu đồng hỗ trợ bước đầu cho gia đình anh Tuấn.
Ngoài ra, chính quyền huyện Sa Thầy và tỉnh Kon Tum cũng đã có một khoản hỗ trợ cho gia đình nạn nhân.
Ban tổ chức giải đã bố trí xe đưa thi thể nạn nhân về quê để gia đình lo hậu sự.
Theo bà Trinh, những vận động viên tham gia thi đấu tại giải đều bắt buộc phải mua bảo hiểm.
Trước giải đấu, ban tổ chức đã kiểm tra việc này.
Hiện tại, đơn vị này đang xử lý hồ sơ bảo hiểm cho nạn nhân.
Bà Trinh cho biết, mức bồi thường cụ thể tùy thuộc vào gói bảo hiểm mà phi công đã mua.
Trước đó, theo kế hoạch, giải đấu dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3.
Nhưng sau khi xảy ra vụ việc và nhận thấy điều kiện thời tiết không đảm bảo.
Ban tổ chức đã quyết định bỏ ngày thi đấu cuối cùng vào ngay trong ngày 24 tháng 3.
Đại diện một đơn vị có nhiều năm kinh nghiệm tổ chức các giải dù lượn tại miền Trung cho hay.
Để được cấp phép bay dù lượn, các giải pháp đáp ứng điều kiện khắt khe.
Theo đó, loại hình dù lượn có các hình thức bay huấn luyện, bay.
Du lịch, bay thi đấu.
Để được bay, ban tổ chức phải có giấy phép bay được Cục Tác chiến, Bộ Tổng tham mưu cho phép.
Có hợp đồng bay, kế hoạch bay, được chính quyền địa phương thông qua.
Trong đó, các phi công tham gia bay cũng phải có chứng chỉ bay dù lượn.
Ngoài ra, phi công tham gia giải phải có cam kết chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Về các rủi ro, tai nạn trong quá trình thi đấu.
Về bảo hiểm rủi ro, phi công phải tự mua để bảo vệ rủi ro cho bản thân.
Trừ trường hợp bay dịch vụ chở khách du lịch.
Công ty tổ chức phải mua bảo hiểm cho hành khách.
Theo đơn vị này, dù lượn là trò chơi thể thao mạo hiểm.
Thế nên người tham gia phải chấp nhận có rủi ro. Dù.
Lượn là môn thể thao hàng không, phi công cất cánh bay bằng dù từ đỉnh núi xuống.
Bộ môn này đòi hỏi chương trình huấn luyện phi công.
Người chơi chuyên nghiệp, khắt khe nhằm phòng tránh sự cố nghiêm trọng.
Phi công dù lượn thường trải qua một khóa học cơ bản 10 buổi.
Đầu ra là chứng chỉ P2, xong để bay được một mình.
Phi công phải tiếp tục học nâng cao để lấy các chứng chỉ P3 và P4.
Dựa trên tiêu chuẩn của Liên đoàn Thể thao Hàng không Quốc tế FAI.
Anh Đặng Văn Mỹ, 38 tuổi, huấn luyện viên bay dù lượn.
Người sáng lập Mê Bay Paragliding cho biết.
Trong những năm gần đây, dù lượn phát triển mạnh mẽ tại nhiều địa phương du lịch như.
Hà Nội, Hà Giang, Hòa Bình, Yên Bái, Lai Châu, Đà Nẵng.
Để được bay với khách hoặc bay thương mại.
Anh Mỹ cho hay, phi công phải có tối thiểu 200 giờ bay.
Ngày bay, ít nhất 500 chuyến bay, làm chủ được những kỹ thuật.
Yêu cầu bắt buộc đối với bay dù đôi theo tiêu chuẩn của FAI.
Bên cạnh những phi công được đào tạo chuyên nghiệp.
Một bộ phận chơi dù lượn theo xu hướng. Họ không hiểu về tính rủi ro.
Độ an toàn bay thế nên gặp nhiều sự cố, thậm chí là tai nạn đe dọa tính mạng.
Theo anh Mỹ, dù lượn là bộ môn thể thao mạo hiểm, tỷ lệ rủi ro rất cao.
Đặc biệt với những phi công bay đường trường 20 đến 200 km.
Qua nhiều địa hình khác nhau.
Trong đó, điều kiện thời tiết gió mưa là rủi ro khách quan.
Cũng là rủi ro lớn nhất nếu bay vào khu vực gió xoay, bị nhiễu động.
Dù có thể bị sập một phần hoặc toàn bộ khiến phi công mất khả năng điều khiển.
Nếu phi công đang ở độ cao cách mặt đất 30 đến
Họ không đủ thời gian và khả năng xử lý tình huống.
Trong trường hợp này, tốc độ rơi nhanh, nguy cơ va chạm mặt đất rất lớn.
Rủi ro thứ hai liên quan đến kỹ năng của phi công.
Nếu phi công không đủ kinh nghiệm đánh giá điều kiện thời tiết.
Không xử lý được các tình huống, đã tự đưa mình vào rủi ro và phải hạ cánh khẩn cấp.
Với 7 năm kinh nghiệm bay dù lượn, anh Mỹ cho biết.
Đã trải qua nhiều tình huống nguy hiểm, chủ yếu trong những chuyến bay tập luyện đường dài.
Nam huấn luyện viên cho hay, không thể loại bỏ 100% nguy cơ của bộ môn này.
Thế nhưng nếu biết cách, phi công có thể tránh và xử lý kịp thời các sự cố.
Theo anh, phi công dù lượn cần trang bị kiến thức bởi cả.
Càng nhiều kiến thức sẽ càng biết cách đánh giá, tránh hoặc giảm thiểu rủi ro.
Ngoài ra, người chơi nên tham gia các khóa học huấn luyện an toàn bay.
Tăng kỹ năng sinh tồn, xử lý dù, sơ cấp cứu, để tự cứu mình nếu rơi vào tình huống nguy hiểm.
Anh Mỹ cho biết, những người mới chơi dù lượn thường bỏ qua những khóa học này.
Như trường hợp của phi công Ngô Văn Đội, Công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Người này bay đường trường luyện tập, xuất phát từ 13 h 30 ngày 28 tháng 1 tại bản Sì Thâu Trải, theo lịch bay.
Từ Tam Đường đến Tân Uyên đến Than Uyên.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, anh Đội bay qua thị trấn Tân Uyên để trở về Tam Đường.
Thì bất ngờ gặp sự cố kỹ thuật sụp cánh dù, phải hạ khẩn cấp trong rừng.
Sau thời gian xử trí không hiệu quả, cả người và dù bị rơi xuống khu vực rừng thuộc địa phận thị trấn Tân Uyên.
Đây là khu vực rừng già, địa hình hiểm trở, sóng điện thoại chập chờn.
Từ sự cố nguy hiểm trên, anh Mỹ khuyến cáo, các phi công khi tập luyện nên có người bay cùng.
Lập kế hoạch bay cẩn thận, tránh chọn khu vực nguy hiểm như những nơi rừng, sông, biển, đường dây điện, tòa nhà cao tầng.
Cùng với đó là chuẩn bị đồ sơ cứu, một số trang thiết bị cần thiết trên hành trình.
Bên cạnh đó, theo anh, dù lượn hiện nay đã thu hút nhiều du khách nhờ mang lại cảm giác thú vị, nhiều góc nhìn và cảm giác mới lạ.
Tuy nhiên, anh khuyến cáo người trẻ không nên bay dù lượn theo phong trào, tránh đưa bản thân vào tình huống nguy hiểm.
Dù lượn là môn thể thao hàng không.
Phi công cất cánh bay bằng dù từ đỉnh núi xuống.
Bộ môn này đòi hỏi chương trình huấn luyện phi công, người chơi chuyên nghiệp, khắt khe nhằm phòng tránh sự cố nghiêm trọng.
Phi công dù lượn thường trải qua một khóa học cơ bản 10 buổi, đầu ra là chứng chỉ P2.
Xong để bay được một mình, phi công phải tiếp tục học nâng cao để lấy các chứng chỉ P3 và P4.
Dựa trên tiêu chuẩn của Liên đoàn Thể thao Hàng không Quốc tế.
phi công cắt cánh bay bằng rùi
Bye.